Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái.
Đã tiếp xúc cử tri lực lượng vũ trang tỉnh Yên Bái trước kỳ họp tháng 3 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái đã thông tin tới các cử tri.
Về nội dung các chương trình xây dựng pháp luật tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Đồng thời các đại biểu Quốc hội đã lắng nghe các ý kiến của cử tri.
Xung quanh các vấn đề nổi cộm trong nước và quốc tế thời gian qua.
Như việc xây dựng pháp luật của Quốc hội về chất lượng chất vấn và trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Việc sửa đổi luật sĩ quan quân đội nhân dân, các vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Về việc đảm bảo phát triển kinh tế với bảo vệ môi trường, bảo vệ an ninh quốc phòng.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái, đồng chí Trần Quốc Vượng cho biết.
Công tác xây dựng pháp luật được Quốc hội rất chú trọng.
Tuy nhiên, vẫn còn một số vấn đề bộc lộ, chưa đáp ứng yêu cầu.
Trong đó phải kể đến có bộ luật mới ban hành, chưa đưa vào thi hành.
Đã phải sửa ngay bởi có nhiều điều chưa phù hợp.
Về vấn đề phát triển kinh tế gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng, bảo vệ môi trường.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cho biết, quan điểm nhất quán của Đảng, Nhà nước và Quốc hội hiện nay.
Là phát triển kinh tế phải gắn liền với bảo vệ môi trường, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Chứ không phát triển kinh tế bằng bất cứ giá nào.